Một lượng lớn vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ vừa bị công an thành phố Lạng Sơn phối hợp với phòng bảo vệ chính trị công an tỉnh phát hiện sau khi tiến hành kiểm tra nhân hộ khẩu.
Tại nhà Phạm Thị Bình, trú tại đường Tổ Sơn, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, lực lượng chức năng phát hiện Bình đang tàng trữ số lượng lớn vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ. Thu.
Giữ 50 chiếc gậy sắt loại ba khúc, 110 bình xịt hơi cay, 56 dùi cui điện, 100 thanh kiếm, một súng bắn điện và 30 đồ chơi tình dục.
Đối tượng Bình khai nhận mua toàn bộ số vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ từ Trung Quốc về Việt Nam để bán kiếm lời.